Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định giao điều chỉnh kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020, giao điều chỉnh nội bộ kế hoạch đầu tư vốn nước ngoài năm hai nghìn.
Theo đó, Thủ tướng cắt giảm và giao bổ sung kế hoạch đầu tư trung hạn vốn nước ngoài ngân sách trung ương giai đoạn 2021.
Cụ thể cắt giảm gần 3.800 tỷ đồng kế hoạch đầu tư trung hạn vốn nước ngoài nguồn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020 của Bộ Y tế, Bộ Xây dựng, tỉnh Quảng Ninh và Ninh Bình.
Giao bổ sung hơn 19.800 tỷ đồng kế hoạch đầu tư trung hạn vốn nước ngoài, nguồn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020 cho các dự án đã có trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.

Các bộ, cơ quan ngang bộ và các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương từ nguồn dự phòng chung vốn nước ngoài giai đoạn hai nghìn.
Điều chỉnh hơn 550 tỷ đồng kế hoạch đầu tư trung hạn giai đoạn 2016-2020 vốn ngân sách trung ương cho các dự án từ nguồn điều chỉnh nội bộ và dự phòng 10% vốn ngân sách trung ương tại bộ ngành và tỉnh Lạng Sơn.
Điều chỉnh 23 tỷ đồng kế hoạch đầu tư vốn nước ngoài nguồn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020 và năm 2020.
Giữa các dự án của tỉnh Hà Tĩnh.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Chính phủ cũng giao hơn 1.500 tỷ đồng kế hoạch đầu tư vốn và danh mục dự án sử dụng vốn nước ngoài, nguồn ngân sách trung ương năm 2019 cho Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư chịu trách nhiệm toàn diện trước Thủ tướng Chính phủ, các cơ quan thanh tra kiểm tra và cơ quan liên quan về tính chính xác của các nội dung, số liệu báo cáo, danh mục và mức vốn điều chỉnh, bổ sung của từng dự án, bảo đảm đúng quy định của pháp luật.